Ngày 23 tháng 7, Công đoàn các khu công nghiệp tỉnh Hà Nam đã tổ chức hội nghị biểu dương cán bộ công đoàn cơ sở tiêu biểu giai đoạn 2016-2018.
Tại hội nghị, 45 cán bộ công đoàn cơ sở tiêu biểu đã được lựa chọn từ hơn 940 cán bộ công đoàn cơ sở trực thuộc trong các khu công nghiệp tỉnh Hà Nam đã được biểu dương.
Đây là những tấm gương sáng, thể hiện tinh thần trách nhiệm, bản lĩnh, trí tuệ, đã và đang đồng hành cùng đội ngũ đoàn viên, công nhân lao động, góp phần vào sự phát triển bền vững của doanh nghiệp.
Dịp này, 26 cá nhân đã được tặng kỷ niệm chương vì sự nghiệp xây dựng tổ chức công đoàn.
Công đoàn các khu công nghiệp tỉnh Hà Nam đã tặng 50 suất quà, mỗi suất trị giá 500.000 đồng cho các công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn.